Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay 23 tháng 5, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tiếp tục phiên tòa phúc thẩm vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai, xem xét kháng cáo của 6 bị cáo.
Tự làm. Tụ cầu vàng là một loại vi khuẩn tụ cầu có tính độc cao, có thể kháng với nhiều loại kháng sinh nếu như người bệnh không tuân thủ điều trị của bác sĩ. Đây là loại vi khuẩn gây nên nhiều bệnh cấp tính nặng, rất khó điều trị và có thể dẫn tới tử vong nếu không được trị liệu kịp thời. Nếu ăn phải nguồn thực phẩm có nhiễm tụ cầu thì rất dễ bị ngộ độc thức ăn. Vi khuẩn này thường xâm nhập vào thực phẩm khi quá trình chế biến, bảo quản không đảm bảo vệ sinh.
Để phòng tránh ngộ độc thực phẩm, Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm.
Tỉnh Nghệ An đã có văn bản đề nghị Sở Y tế phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo Nghệ An chỉ đạo tăng cường công tác đảm bảo an toàn thực phẩm trong các cơ sở giáo dục có tổ chức bếp ăn bán trú.
tỉnh nghệ an đã có văn bản đề nghị sở y tế phối hợp với sở giáo dục và đào tạo nghệ an chỉ đạo tăng cường công tác đảm bảo an toàn thực phẩm trong các cơ sở giáo dục có tổ chức bếp ăn bán chú